Vào tuần qua, không khí ở thành phố Hà Nội diễn biến phức tạp hơn tuần trước đó.
Chất lượng không khí ở nhiều khu vực có xu hướng kém, xấu về đêm và cải thiện dần vào trưa và chiều hôm sau.
Chỉ số chất lượng không khí AQI giao động từ 17 đến 150.
Theo Chi cục trưởng Chi cục Bảo vệ môi trường Hà Nội, ngoài nguyên nhân do thời tiết, bụi mịn từ phương tiện giao thông, công trình xây dựng.
Nhiều khu vực trên địa bàn thành phố còn bị tác động bởi khói rơm rạ.
Trong những ngày cuối tuần, khi tình trạng đốt rơm rạ ở ngoại thành và các tỉnh, thành phố lân cận giảm.
Thì chất lượng không khí ở nội thành dần ổn định và trở lại mức tốt và trung bình.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của cơn bão số 1 trong những ngày tới.
Ở Bắc Bộ và Hà Nội có mưa vừa, mưa to và dông sẽ rửa trôi, khuếch tán các chất ô nhiễm bụi mịn, giúp không khí được cải thiện.
Tuy nhiên, để chất lượng không khí được cải thiện theo hướng bền vững, người dân cần hạn chế đốt rác thải.
Rơm rạ, không đun nấu bằng than tổ ong và có các biện pháp bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.